Trong khi người nông dân đang sốt ruột chờ đợi ngành chức năng đưa ra kết luận nguyên nhân lúa chết bất thường.
Và khuyến cáo các giải pháp khắc phục, thì tình trạng lúa chết lại tiếp diễn trong khu đê bao của huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Con số hiện tại đã tăng lên đến con số hàng trăm hectare.
Chưa đầy một tháng, diện tích lúa chết đã hơn 172 hectare của 335 hộ dân, thiệt hại từ 80 đến 100%.
Theo nhận định của địa phương, tình trạng này vẫn đang tiếp diễn khiến nhiều hộ dân lo lắng.
Dù bà con nông dân đã không ngừng cấy dặm, thậm chí xạ lại nhưng lúa vẫn chết theo từng ngày.

không còn gì mà cả cách được đâu bởi vì lúa nó đâu có cây lúa
cho mà gọi lại gông không là tu không có
không hiểu sao này không à
Có hiện tượng rồi.

nằm trên trên này trên này
Trước tình trạng lúa chết, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp với trường Đại học Cần Thơ.
Tiến hành lấy mẫu đất và nước để phân tích, xác định nguyên nhân lúa chết cũng như triển khai nhiều giải pháp khắc phục.
Trong khi chờ đợi kết quả, ngành nông nghiệp đưa ra những khuyến cáo đến cho bà con nông dân.
Đối với trường hợp này thì nên tháo nước ra và để khô đất.
Trong một thời gian 2-3 ngày, sau đó sẽ giải vôi.
Để vôi xong thì đặc biệt nhất là bón là nên bón kali, đừng hạn chế nên bón đạm.
Đây không phải là lần đầu tiên diện tích lúa nơi đây bị thiệt hại.
Theo nông dân, tình trạng lúa chết không loại trừ nguyên nhân từ nắng nóng và nguồn nước tưới nơi đây bị ô nhiễm.
Khi hàng trăm ống xả thải từ các hầm nuôi cá lóc vẫn đang xả trực tiếp ra dòng kênh trung tâm là con kênh dẫn nước chính để tưới lúa.
Do đó bà con nông dân đang từng ngày mong mỏi kết quả được đưa ra từ các nhà khoa học để khắc phục triệt để tình trạng này.
Bởi cây lúa chính là nguồn thu nhập chính của hàng trăm nông dân tại nơi đây.